Tính từ 6 giờ ngày 24 tháng 7 đến nay, lực lượng chức năng trên địa bàn thành phố Hà Nội đã xử phạt hơn 14,3 tỷ đồng các trường hợp vi phạm quy định phòng chống dịch COVID-19.
Chỉ trong riêng ngày 4 tháng 8, tức ngày thứ 12, thành phố Hà Nội giãn cách theo chỉ thị 17.
Lực lượng chức năng xử phạt hành chính 867 trường hợp vi phạm công tác phòng chống dịch COVID-19 với số tiền lên đến 1,3 tỷ đồng.
Trong đó 43 trường hợp bị xử phạt về vi phạm hành vi không đeo khẩu trang tại nơi công cộng với số tiền 77 triệu đồng.
Bốn cơ sở không chấp hành việc tạm dừng hoạt động kinh doanh bị xử phạt 60 triệu đồng.
820 trường hợp bị xử phạt gần 1,2 tỷ đồng với các hành vi vi phạm khác liên quan đến phòng chống dịch COVID-19.
Không chỉ tại thành phố Hà Nội, Đồng Tháp cũng đã xuất hiện một số trường hợp các tài xế lợi dụng xe tải chạy luồng xanh, chở hàng thiết yếu để buôn lậu thuốc lá.
Khi bị lực lượng chức năng phát hiện, tài xế có dấu hiệu tình nghi.
Sau khi kiểm tra, trên xe có chở 1.740 bao thuốc lá điếu ngoại nhập lậu được cất kỹ lẫn trong các hàng hóa thiết yếu bao gồm rau củ quả và lương thực thực phẩm.
Mới đây, Quảng Ngãi và Thái Bình đã ghi nhận thêm 17.
Ca dương tính với SARS-CoV-2. Tất cả các ca bệnh đều liên quan đến ổ dịch Thành phố Hồ Chí Minh.
Sáng nay, Sở Y tế Quảng Ngãi cho biết địa phương này vừa ghi nhận thêm 10 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2.
Nâng tổng số ca dương tính trong toàn tỉnh là 329 người.
Thái Bình cũng ghi nhận 7 trường hợp mắc COVID-19 sau khi xét nghiệm 111 trường hợp về từ thành phố Hồ Chí Minh.
Theo đó, các ca dương tính ở Quảng Ngãi có 2 ca được ghi nhận là người từ tâm dịch thành phố Hồ Chí Minh.
8 trường hợp ở trong khu phong tỏa tổ dân phố Thạch Bi 1, phường Phổ Thạch, thị trấn Đức Phổ.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ngãi đã yêu cầu các địa phương thiết chặt việc theo dõi, giám sát và quản lý số người đến và đi trên địa bàn.
Trong 7 ca dương tính ở Thái Bình có 3 ca là trẻ em.
Đây đều là những trường hợp tự tổ chức vận chuyển người từ Thành phố Hồ Chí Minh về tỉnh.
Do đó, tỉnh Thái Bình yêu cầu các địa phương kiểm soát chặt chẽ biến động dân số.
Đồng thời tăng cường 7 chốt kiểm soát dịch đặt tại các cửa ngõ ra vào tỉnh, hoạt động tối đa 24 trên 24.
Thưa quý vị và các bạn, như thông tin trước đó của bản tin COVID-19 247 đã đưa.
Chị Lê Thị Trâm, nữ nhân viên công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên môi trường đô thị Hà Nội đã bị cướp xe máy trong lúc đang làm việc.
Theo thông tin cập nhật mới nhất của chúng tôi.
Hai trong số 4 đối tượng cướp xe máy của nữ công nhân môi trường vào rạng sáng ngày 3 tháng 8.
Đã bị công an quận Nam Từ Liêm, Hà Nội cùng các đơn vị nghiệp vụ bắt giữ vào khoảng 11 giờ 30 sáng nay.
Hai đối tượng gồm Bùi Quý Dương, sinh năm 2003, trú tại phường Mai Động, quận Hoàng Mai, Hà Nội.
Và Trịnh Minh Hiếu, sinh năm 2002, trú tại phường Thanh Xuân Trung, quận Thanh Xuân, Hà Nội và thu giữ tang vật của vụ án.
Trong khi tại tuyến đầu, các y bác sĩ, lực lượng chức năng.
Đang phải đánh đổi sinh mệnh của chính mình để gồng mình chiến đấu với Covid-19.
Thì một số lãnh đạo ban ngành địa phương vẫn thờ ơ, vô ý thức.
Sáng nay, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Định đã ra quyết định đình chỉ công tác.
Với ông Nguyễn Văn Dũng, Giám đốc Sở Du lịch tỉnh Bình Định.
Vì vi phạm việc thực hiện giãn cách phòng chống dịch COVID-19.
Sáng nay ngày 5 tháng 8, Bí thư Tỉnh ủy Bình Định Hồ Quốc Dũng.
Đã có thông tin về quyết định đình chỉ công tác 30 ngày.
Đối với ông Nguyễn Văn Dũng, Giám đốc Sở Du lịch tỉnh Bình Định.
Vì vi phạm việc thực hiện phòng chống dịch covid mười chín.
Trước đó vào ngày 31 tháng 7 và mùng 1 tháng 8.
Ông Nguyễn Văn Dũng, Nguyễn Công Thành cùng các ông Nguyễn Hữu Lộc và Lê Văn Thảo.
Đều là doanh nhân tại thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định.
Đã đi đánh gôn tại quần thể du lịch nghỉ dưỡng FLC Quy Nhơn.
Thuộc xã Nhơn Lý, thành phố Quy Nhơn.
Tại đây, các ông này đã có tiếp xúc gần với một trường hợp nữ.
Sau đó được xác định dương tính với SARS-CoV-2.
Do đó cả 4 trường hợp trên đều trở thành F1.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Định Nguyễn Phi Long.
Cũng đã ký quyết định số 4751 UBND NC.
Giao nhiệm vụ quản lý điều hành Sở Du lịch tỉnh Bình Định.
Trong vòng 30 ngày kể từ ngày 5 tháng 8 cho ông Huỳnh Cao Nhất.
Tổng cục Thuế đã có quyết định đình chỉ 15 ngày.
Đối với ông Nguyễn Công Thành, Phó Cục trưởng Cục Thuế tỉnh Bình Định.
Cũng vì vi phạm trên để xem xét kiểm điểm trách nhiệm.
Trong việc thực hiện công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Quyết định có hiệu lực kể từ ngày ký.
Hiện nay, Ban chỉ đạo phòng chống dịch tỉnh Bình Định.
Đã phê duyệt các trường hợp phải áp dụng biện pháp cách ly y tế.
Tập trung trên địa bàn tỉnh Bình Định.
Đối với bốn ông Nguyễn Văn Dũng, Nguyễn Công Thành, Nguyễn Hữu Lộc và Nguyễn Văn Thao.
Thưa quý vị và các bạn, thông tin nói trên đã khép lại.
Chương trình bản tin Covid-19 247 ngày hôm nay của chúng tôi.
Quý vị và các bạn hãy nhớ thực hiện khuyến cáo 5K của Bộ Y tế.
Và đăng ký xem kênh của chúng tôi ở nút đăng ký kênh sau bản tin này.
Hãy để lại những bình luận yêu thương.
Để trở thành người đồng hành thực sự với lực lượng tuyến đầu chống dịch trên mặt trận thông tin.
Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những bản tin tiếp theo.
Chúc quý vị và các bạn bình an trong đại dịch.
hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những bản tin tiếp theo